Với chủ đề đồng hành cùng doanh nghiệp.
Buổi đối thoại đã thể hiện quyết tâm xây dựng chính phủ kiến tạo, hành động để hỗ trợ doanh nghiệp phát triển.
Thực sự là động lực phát triển của đất nước.
Hội nghị lần này tập trung đánh giá nghị quyết 35 của Chính phủ.
Cũng như giải quyết những khó khăn vướng mắc cho doanh nghiệp năm 2017 và những năm tiếp theo.
Với tinh thần chung của hội nghị thẳng thắn, chân thành và xây dựng.
Thủ tướng đã lắng nghe ý kiến của các bộ ngành và đại diện các doanh nghiệp cùng bàn với nhau chương trình hành động thẳng thắn nhất.
Hội nghị cũng đưa ra thông điệp của Thủ tướng Chính phủ, doanh nghiệp là một động lực của phát triển kinh tế.
Chính phủ tạo điều kiện thuận lợi nhất để khởi nghiệp kinh doanh, thúc đẩy các doanh nghiệp phát triển cả về số lượng và chất lượng.
Nội dung đề ra các giải pháp xây dựng thể chế nhằm tạo môi trường kinh doanh thuận lợi nhất cho doanh nghiệp.
Giải quyết các khó khăn, vướng mắc, kiến nghị của doanh nghiệp.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các bộ, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Báo cáo tình hình giải quyết vướng mắc kiến nghị của doanh nghiệp, đề xuất giải pháp tạo môi trường kinh doanh thuận lợi cho doanh nghiệp.
Theo lĩnh vực phụ trách trên địa bàn, gửi Bộ Kế hoạch và Đầu tư để tổng hợp, đồng gửi Văn phòng Chính phủ.
thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc yêu cầu các bộ ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương
Việc triển khai các chương trình hành động riêng lẻ của các nền kinh tế thành viên về cải cách cơ cấu, kế hoạch tổng thể về kết nối.
Hội nghị cũng dành nhiều thời gian thảo luận về những tiến triển mới liên quan đến các hiệp định thương mại tự do và các hiệp định thương mại khu vực.
Việc thực hiện tuyên bố Lima về khu vực thương mại tự do châu Á Thái Bình Dương FTAAP, vai trò của APEC trong ủng hộ hệ thống thương mại đa phương.
Và Hội nghị Bộ trưởng của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO lần thứ 11.
Các biện pháp thúc đẩy hợp tác APEC về tạo thuận lợi cho các chuỗi giá trị toàn cầu, kết nối chuỗi cung ứng, hài hòa chính sách, tăng quyền năng kinh tế của phụ nữ.
Và các lĩnh vực chuyên ngành khác cũng như những vấn đề liên quan tương lai của APEC.
Nằm trong chuỗi các sự kiện bên lề hội nghị APEC 2017, các bộ trưởng thương mại của 21 nền kinh tế thành viên APEC đã bàn bạc về tương lai của thương mại.
Ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong khuôn khổ hội nghị, một số cuộc họp quan trọng về triển khai chính sách sẽ được tiến hành để quyết định các bước tiếp theo của thương mại khu vực.
Giữa bối cảnh những hoài nghi về lợi ích của toàn cầu hóa ngày càng lớn và sự đổi thay nhanh chóng của xã hội cũng như công nghệ.
Các bộ trưởng và quan chức sẽ tập trung vào việc thiết lập tự do thương mại mạnh mẽ hơn trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Nhằm đảm bảo lợi thế của toàn cầu hóa, đồng thời bảo vệ phúc lợi cho những người dân bị ảnh hưởng.
Điều này bao gồm các nỗ lực hợp tác mới nhằm tạo điều kiện cho các ngành công nghiệp có nhu cầu cao như sáng tạo kỹ thuật số.
Dịch vụ môi trường và sản xuất thực phẩm và tháo gỡ những biện pháp hạn chế thương mại gây suy yếu sự phát triển và khả năng tạo việc làm.
Các nội dung được thảo luận tại hội nghị là cơ sở giúp Việt Nam phối hợp với các thành viên APEC hoàn thiện những đề xuất.
Sáng kiến trình lên hội nghị cấp cao APEC được tổ chức vào tháng 11 tới tại thành phố Đà Nẵng.
Sau 5 phiên tăng giá liên tiếp trong phiên giao dịch đêm qua theo giờ Việt Nam.
Thị trường vàng đã đảo chiều lao dốc khiến cho giá vàng trong phiên giao dịch cuối tuần giảm mạnh.
Cụ thể, giá vàng giao dịch quanh mốc 1.260 usd một ao và có lúc đã lên sát 1.265 usd một ao.
Nhưng ngay sau đó đã đảo chiều và bắt đầu lao dốc giảm mạnh liên tục xuống sát ngưỡng 1.245 đô la Mỹ một ao.
Trước đó, giá vàng được ghi nhận tăng liên tục trong nhiều phiên liên tiếp.
Đạt mốc 1.265 usd một ao.
Mức cao nhất trong 3 tuần gần đây trước khi bắt đầu tụt dốc.
Ảnh hưởng của giá vàng thế giới, giá vàng giao dịch trong nước cũng bắt đầu hạ nhiệt.
Theo giới phân tích, giá vàng khó có thể quay lại nhịp tăng giá như mấy phiên vừa qua.
Do tác động từ những bất ổn chính trị tại Mỹ đã lắng xuống.
Dự kiến trong phiên giao dịch hôm nay, giá vàng trong nước sẽ giảm mạnh do tác động từ giá vàng thế giới.
Theo số liệu thống kê mới nhất vừa được Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam công bố.
Doanh số bán của thị.
Ô tô Việt Nam kể từ đầu năm suy giảm với mức giảm khá mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Nguyên nhân được dự đoán có thể là do tâm lý chung của người tiêu dùng chờ sang năm hai nghìn hai mươi.
Để mua được xe giá rẻ khi thuế nhập khẩu ô tô về.
Tính đến hết tháng 4, toàn thị trường ô tô tại Việt Nam tiêu thụ khoảng 21.942 xe.
Bao gồm 10.705 xe du lịch, 9.562 xe thương mại và 1.675 xe chuyên dụng.
Trong khi đó, hiện doanh số xe du lịch giảm 36%, xe thương mại tăng 15%.
Và xe chuyên dụng giảm 6% so với tháng trước.
Sản lượng của xe lắp ráp trong nước đạt 16.453 xe, giảm 10% so với tháng trước.
Và số lượng xe nhập khẩu nguyên chiếc là 5.489 xe, giảm 35% so với tháng trước.
Tổng doanh số bán hàng của toàn thị trường tính đến hết tháng 4 năm 2017.
Tăng 1% so với cùng kỳ năm ngoái.
Xe ô tô du lịch tăng 10%, xe thương mại giảm 8% và xe chuyên dụng giảm 18%.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Mặc dù chịu chung số phận ảm đạm của cả thị trường.
Tuy nhiên, theo thống kê của Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam VAMA.
Doanh số bán hàng của xe lắp ráp trong nước chỉ giảm 5%.
Trong khi xe nhập khẩu tăng 24% so với cùng kỳ năm ngoái.
Cho thấy nhu cầu thị trường vẫn còn đặc biệt đối với các dòng xe lắp ráp trong nước.
Và xe nhập khẩu trong khu vực AEC.
Nhắm tới phân khúc này, nhiều hãng xe đã và đang đẩy mạnh cung cấp ra thị trường.
Các dòng xe lắp ráp trong nước.
Tập đoàn Mazda Nhật Bản giới thiệu sản phẩm Mazda 3 2017 được Thaco phân phối.
Gồm 8 màu sắc cùng 3 phiên bản lựa chọn: Mazda 1.5 lít sedan, Mazda 3 2.0 lít sedan.
Và Mazda 3 1.5 lít hatchback.
Đặc biệt phiên bản 2.0 được trang bị hệ thống đèn LED cao cấp và màn hình hút đa sắc.
Bảo đảm tầm nhìn và an toàn khi điều khiển, tạo sự cuốn hút sang trọng.
Việc cải tiến về công nghệ nâng cao chất lượng và bảo đảm an toàn của sản phẩm mới.
Sẽ góp phần nâng cao thị phần cho những sản phẩm có tỷ lệ nội địa hóa cao như Mazda Nhật Bản.
Trong khi đó sản xuất trong nước mới đáp ứng được khoảng 30%, còn lại phải nhập khẩu.
Trước sự hội nhập sâu rộng với thế giới và những biến đổi mạnh mẽ của thị trường.
Các chuyên gia cho rằng thị trường xăng dầu Việt Nam hiện nay vẫn đang thiếu tính cạnh tranh.
Các công ty xăng dầu chỉ có một giá thống nhất, không thể phù hợp với cơ chế thị trường.
Cách đây gần 2 thập kỷ, khi đang tiến hành đàm phán gia nhập WTO.
Chuẩn bị đàm phán ký kết các hiệp định thương mại tự do đa phương và song phương.
Với các nước trong khu vực châu Á Thái Bình Dương, Việt Nam đã hướng tới mục tiêu thị trường hóa cơ chế xăng dầu.
Trải qua 4 nghị định, quyết định, từ năm 2014 đến nay, thị trường xăng dầu Việt Nam vận hành theo Nghị định 83 của Chính phủ.
Với mục tiêu từng bước thị trường hóa, đưa hoạt động xăng dầu theo cơ chế thị trường đầy đủ.
khuyến khích doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu theo hiến pháp hai nghìn mười ba
Nghị định này đã có những quy định tiếp cận tốt hơn về các thành phần kinh tế được tham gia các đầu mối xuất nhập khẩu.
Hiện cả nước ta đã có 29 đầu mối, hơn 100 doanh nghiệp phân phối với đông đảo các đại lý và hơn 13.000 cửa hàng bán lẻ xăng dầu. Cái lớn nhất của.

Đặc biệt là sức ép để bảo vệ thị trường trong nước, hệ thống lọc hóa dầu, hệ thống phân phối của các doanh nghiệp Việt Nam.
Hiện nay chúng ta đang có một sức ép về mở cửa thị trường xăng dầu trong nước.
Đặc biệt là cái lộ trình giảm thuế đến năm 2024 thì thuế tất cả các loại xăng dầu về 0%.
Có nghĩa là về mặt lộ trình giảm thuế thì chúng ta đã phải chấp nhận cái điều kiện mở cửa thị trường.
Bây giờ vấn đề là thể chế của chúng ta có cho mở cửa thị trường hay không.
Về giá xăng dầu thì cũng đã tiệm cận được những cái biến động của thị trường thế giới.
Tuy nhiên, với cái điều kiện chúng ta tiếp tục hội nhập và có những doanh nghiệp nước ngoài họ đã vào Việt Nam để kinh doanh.
Họ lọc dầu thì họ bán dầu cho thị trường của mình, thì họ có thể mua cổ phần ở những cái doanh nghiệp xăng dầu của mình.
Thì cái cơ chế điều hành về giá xăng dầu là phải tiệm cận hơn so với thị trường.
Bên cạnh đó, thị trường xăng dầu thiếu tính cạnh tranh.
Các công ty xăng dầu chỉ có một giá thống nhất là không phù hợp với cơ chế thị trường.
Trong hội thảo Thị trường xăng dầu Việt Nam và vấn đề thể chế diễn ra vào sáng ngày 16 tháng 5 tại Hà Nội.
Nhiều chuyên gia đã cho rằng chính phủ cần điều chỉnh bổ sung Nghị định 83 phù hợp với thực tế.
Đưa ra chiến lược phát triển thị trường xăng dầu dài hạn.
Đồng thời, cần xem xét cho phép có giá xăng dầu cạnh tranh trong một biên độ nhất định.
Tránh tình trạng tất cả các tổng công ty, tổng đại lý, các cửa hàng đều có giá bán như nhau, chưa thúc đẩy cạnh tranh.
Trong khi đó, các cơ quan hoạch định chính sách tài chính vẫn đang phải xử lý phần hụt thu ngân sách.
Trong lộ trình giảm thuế nhập khẩu xăng dầu.
Đây là nguồn thu quan trọng, đóng góp cho phát triển đất nước.
Vì vậy, chính phủ cần đưa ra chiến lược phát triển thị trường xăng dầu kịp thời và phù hợp.
Để nâng cao năng lực cạnh tranh của sản phẩm xăng dầu sản xuất trong nước.
Một là về điều kiện kinh doanh xăng dầu.
Thì cũng phải nghiên cứu để sửa bớt những cái điều kiện về kho tàng, về cầu cảng.
Về các thứ mà tập trung hơn vào cái điều kiện kiểm soát về chất lượng, về cháy nổ đối với xăng dầu.
Đấy là những điều kiện không thể thiếu được.
Thế còn những cái vấn đề về an ninh năng lượng đối với xăng dầu.
Thì trong cái nghị định 83 nó cũng.
Đã có cái đề cập đến, nhưng mà để bảo đảm năng lượng thì ngoài cái việc là những cái định hướng.
Về hạn ngạch tối thiểu cho các doanh nghiệp thì phải hướng dẫn cụ thể hơn để các doanh nghiệp.
Họ đa dạng hóa cái phương thức kinh doanh.
Bên cạnh thị trường xăng dầu truyền thống, xăng E5 cũng đang là loại xăng được chính phủ chỉ đạo.
Thúc đẩy tiêu thụ, bởi nếu tính về sự bền vững và phát triển lâu dài khi nguồn nguyên liệu sẵn có.
Trong thiên nhiên là mỏ xăng dầu dần cạn kiệt.
Chắc chắn chúng ta sẽ phải tiến tới sử dụng xăng sinh học.
Tuy nhiên, dù đã được ra thị trường thử nghiệm từ năm 2008, tới nay xăng E5 cũng chưa thực sự.
Được sử dụng rộng rãi, người dân vẫn còn ít biết tới và nhiều e ngại với loại xăng sinh học này.
Hiện nay thì xăng E5 tại các cửa hàng xăng dầu của Petrolimex Sài Gòn thì chỉ chiếm tỷ trọng khoảng 7%.
So với lượng xăng bán ra. Cái lượng xăng bán ra như vậy cũng khá khiêm tốn. Nguyên nhân.
Quan trọng nhất có lẽ công tác truyền thông để cho người tiêu dùng thấu hiểu được những cái lợi ích từ xăng E5 đưa lại còn rất là hạn chế. Theo các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu, muốn thúc đẩy tiêu thụ mặt hàng xăng E5.
Trước tiên phải đẩy mạnh tuyên truyền để người dân hiểu rõ, sử dụng. Mặt khác, với những cơ chế.
Chính sách dành cho mặt hàng này như hiện nay sẽ rất khó thu hút đầu tư, kinh doanh của các doanh nghiệp kinh.

Được cái mục đích sử dụng cũng như cái ý nghĩa môi trường. Rõ ràng, để ổn định thị trường xăng dầu trong nước, trong điều kiện thị trường thế giới đầy biến động như.
Hiện nay cần phải có cơ chế kịp thời và phù hợp.
Cần xem xét.
Cho phép các doanh nghiệp có giá xăng dầu cạnh tranh trong một biên độ nhất định, tránh tình trạng.
Tất cả các công ty đều có giá bán như nhau, xây dựng hệ thống tiêu chuẩn chất lượng, bảo vệ môi.
Trường, người tiêu dùng ở mức cao hơn, đưa thị trường xăng dầu hoạt động theo cơ chế thị trường.
Có sự quản lý của nhà nước theo lộ trình phù hợp với các mục tiêu hoàn thiện thể chế kinh tế thị.
Trường theo nghị quyết Đại hội 11, Đại hội 12 của Đảng.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, thị trường xăng dầu Việt Nam đang hội nhập sâu với thị trường xăng dầu.
Khu vực và thế giới. Vì vậy, yêu cầu nâng cao năng lực cạnh tranh của sản phẩm xăng dầu sản xuất.
Trong nước đang là yêu cầu hàng đầu quyết định sự phát triển của công nghiệp hóa dầu Việt Nam và.
Thị trường xăng dầu Việt Nam. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Nhịp sống kinh tế cũng xin.
Được tạm dừng. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.